Tính từ 18 h ngày hôm nay hai tháng 8, trên cả nước ghi nhận thêm 30 ca mắc mới COVID-19.
Hôm nay cũng ghi nhận thêm 2 ca tử vong vì dịch COVID-19 tại nước ta.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 2 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 30 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó ghi nhận trên địa bàn Đà Nẵng 16 ca, Quảng Nam 9 ca, Đắk Lắk 2 ca, Đồng Nai 1 ca, Khánh Hòa 1 ca, Hà Nam 1 ca.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên con số 620 ca.
Trong ngày tính đến thời điểm hiện tại, ghi nhận thêm 2 trường hợp tử vong do nền bệnh lý nặng và mắc COVID-19.
Trường hợp 1 là bệnh nhân 524, 86 tuổi, quê ở Quảng Nam.
Bệnh nền suy tim, suy thận mạn tính, chẩn đoán tử vong, choáng nhiễm trùng, nhiễm độc, suy hô hấp cấp, không hồi phục trên bệnh nhân suy đa tạng mắc COVID-19.
Trường hợp 2 là bệnh nhân 475, 83 tuổi, quê ở Đà Nẵng.
Đa khớp nằm một chỗ 6 năm nay, phẫu thuật dạ dày. Chẩn đoán tử vong, hội chứng mạch vành cấp, viêm túi mật, thoái hóa đa khớp, tăng huyết áp và mắc COVID-19.
Như vậy, trong 620 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 373 ca, số ca còn đang điều trị là 242 ca, số ca tử vong là 5 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 94.216 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 920 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là.
14.249 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 79.047 người.